Hơn 11.000 cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây là thống kê của Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm sau khi thực hiện công tác kiểm tra từ đầu năm đến nay.
Theo đó, cơ quan này đã ra quyết định xử phạt hơn 2.600 cơ sở với số tiền gần 39 tỷ đồng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố tập trung kiểm tra tại các nhà hàng tiệc cưới, dịch vụ nấu đám.
Các cơ sở cung cấp suất ăn công nghiệp, bếp ăn tập thể tại khu chế xuất, khu công nghiệp.
Qua kiểm tra 87.350 cơ sở đã phát hiện hơn 11.000 trường hợp có vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cùng với việc thanh kiểm tra xử lý thực phẩm bẩn, Ban quản lý an toàn thực phẩm tp Hcm cũng chú trọng xây dựng thực phẩm sạch.
Bằng việc triển khai thực hiện các dự án, đề án, chương trình bảo đảm an toàn thực phẩm.
Như ký kết phối hợp quản lý, kết nối tiêu thụ nông sản thủy sản trong chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn.
Giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh, triển khai đề án chuỗi thực phẩm an toàn, phát triển đề án quản lý.
Nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt da cầm và trứng da cầm.